Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa 3 đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng với tổng số tiền khoảng hơn 1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất vào ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh phá thành công chuyên án bắt giữ 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng có quy mô lớn.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 6 tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá 2 triệu 300 nghìn điểm, tương đương với số tiền trên 115 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe ô tô, máy vi tính, điện thoại và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, đánh bạc của các đối tượng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Còn tại Nam Định, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh cũng vừa triệt phá đường dây cá độ bóng đá, đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự tại xã Nghĩa Thịnh, huyện Nghĩa Hưng.
Đây là chi nhánh của một đường dây đánh bạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm đối tượng đều trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định bị bắt giữ. Tang vật thu giữ ngoài sổ sách, tài liệu và tiền mặt, điện thoại, máy tính có liên quan đến hành vi phạm tội.
Còn có hai khẩu súng săn và 200 viên đạn chỉ.
Các đối tượng đều sử dụng điện thoại có cài đặt ứng dụng Zalo, Telegram để giao dịch trao đổi.
Chúng tôi đã kết hợp các biện pháp nghiệp vụ để nắm bắt rõ các hoạt động của các đối tượng.
Khi đã nắm bắt các đối tượng rồi thì chúng tôi sẽ kết hợp với lực lượng nghiệp vụ của ngành để có những biện pháp kỹ thuật để quản lý.
Theo dõi, giám sát các đối tượng trên hoạt động trên không gian mạng.
Đối tượng đã kết hợp.
Đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh rồi là các đối tượng trong khu vực về để tổ chức cá độ bóng đá.
Trong thời gian mấy tháng chúng tôi đã trinh sát cho nhiều tổ trinh sát từ các tỉnh ngoài.
Rồi là trong địa bàn các đối tượng liên quan ở trong tỉnh.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và đã triệt phá thành công cái ổ nhóm cờ bạc dưới hình thức cá độ bóng đá này.
Cầm đầu đường dây đánh bạc cá độ này là Trương Hoàng Việt, sinh năm 1986, trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Kết quả điều tra ban đầu xác định.
Từ tháng 5 năm 2022 đến khi bị bắt, số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề khoảng 45 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch cá độ bóng đá hơn 10 tỷ đồng.
Đây cái công việc của em nó cũng vất vả, cho nên là bạn em nó bảo là làm cái này thì nó sẽ đỡ vất vả chân tay đi thì em làm.
Đi vào đây thì em mới nhận ra là cái việc của em làm là sai pháp luật, vi phạm pháp luật.
Qua điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định xác định được Trương Hoàng Việt còn cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 3.000 đồng đến 20.000 đồng một triệu một ngày, tương đương lãi suất từ 108% đến 720% một năm.
Làm rõ đối tượng Việt cho 14 người vay tổng số tiền 162 triệu đồng, lãi suất 5.000 đồng một triệu một ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ Trương Hoàng Việt cùng bốn đối tượng Trần Thị Bắc, Trương Văn Dũng, Ngô Văn Khanh, Khương Ngọc Linh để điều tra làm rõ hành vi.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau nhiều ngày bí mật theo dõi hoạt động của hai đối tượng hoạt động tín dụng đen, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài đã tổ chức bắt quả tang khi hai đối tượng đang hoạt động trên địa bàn thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.

Giả mạo trong công tác tại chính trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn tp hcm và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Chiều ngày 20 tháng 12, Công an tp Hcm tổ chức họp báo thông tin về kết quả điều tra ban đầu.
Công an tp hcm cho biết sau khi xác định rõ vai trò, phương thức thủ đoạn hoạt động của các nghi phạm.
Công an tp Hcm đã triển khai kế hoạch phá án, bắt giữ các nghi phạm, khám xét khẩn cấp tại 9 trung tâm đăng kiểm gồm 62.
D Long An, 7102D Bến Tre, 8302D Sóc Trăng, 6602D Đồng Tháp, 6302D Tiền Giang, cùng do Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
D tp Thủ Đức do Nguyễn Trọng Vĩnh làm giám đốc, 5007V quận Bình Tân, 5010D huyện Củ Chi, 5017D huyện Nhà Bè cùng tp Hồ Chí Minh. Qua khám xét, công an thu giữ nhiều tài vật chứng liên quan đến hành vi phạm tội. Khi mà các xe mà không đủ điều kiện để đăng kiểm ấy, các bạn phải nhớ là đây là giấy chứng nhận, đăng kiểm định an toàn kỹ thuật.
Và làm rõ, xử lý nghiêm đối với một số cán bộ của cơ quan quản lý nhà nước. Liên quan tới hoạt động sai phạm của trung tâm đăng kiểm là 5017D.
Đặc biệt hơn nữa là hoạt động liên quan tới cái hoạt động sai phạm tại trung tâm đăng kiểm này thì có liên quan tới cái trung tâm đào tạo sát hạch lái xe thuộc trên địa bàn Nhà Bè.
Trung tâm đào tạo sát hạch lái xe này đã đưa vào sử dụng rằng là khoảng là 120 phương tiện giao thông không có đảm bảo cái tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật vào cái hoạt động đào tạo lái xe.

trung tâm đào tạo sát hạch lấy xe này đã đưa vào sử dụng khoảng một trăm hai mươi phương tiện giao thông không có đảm bảo tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật vào hoạt động đào tạo lấy xe trên địa bàn